Chủ động xây dựng tiêu chí thước đo đánh giá chất lượng giáo dục, thay đổi phương thức nghiên cứu khoa học, đặc biệt mỗi người học cần có sự đam mê sáng tạo trong việc học tập, trau dồi kiến thức.